Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, thứ ba ngày 15 tháng 3.
Xin kính chào quý vị.
Mở đầu chương trình là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Tôn Nữ Thể Trang, 60 tuổi.
Trú tại tổ dân phố Hải Thủy, phường Cam Phúc Nam, thành phố Cam Ranh.
Và bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh, 50 tuổi.
Trú tại tổ dân phố Cam Nghĩa, phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Quy định tại khoản 1 khoản 2 điều 109 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến tháng 5 năm 2021.
Tôn nữ thể trang sử dụng mạng xã hội Facebook tham gia nhóm Tiên Rồng.
Là tổ chức chính trị phản động, hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo chỉ đạo của các thành viên cốt cán.
Trong nhóm Tiên Rồng, bị cáo Trang đã có nhiều hoạt động tích cực.
Tự nguyện thực hiện việc kết nối lôi kéo.
Tìm kiếm người có cùng quan điểm chống phá nhà nước.
Giới thiệu người tham gia khóa học Phù Đổng vì nước.
Do các thành viên tổ chức khủng bố Việt Tân giảng dạy.
Để phát triển lực lượng chống phá chính quyền trong nước.
Thảo luận phương hướng đường lối lật đổ chính quyền nhân dân.
Năm 2016 và năm 2019, bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh.
Sử dụng mạng xã hội tham gia nhóm kín trên Facebook Việt Tân Tương Trợ.
Đây là tổ chức ngoại vi của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Trong khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 7 năm hai nghìn.
Thông qua sự lôi kéo của tôn nữ thể trang.
Nguyễn Xuân Tĩnh đã tham gia khóa huấn luyện Phù Đổng vì nước.
Và có nhiều hoạt động khác nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Lật đổ chính quyền nhân dân.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã thành khẩn khai báo.
Thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Thể hiện sự ăn năn hối lỗi.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tôn Nữ Thể Trang 12 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh 9 năm tù.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Cũng trong ngày hôm nay.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đưa ra xét xử vụ án giết người vì ghen tuông.
Đối với bị cáo Trần Khương, 56 tuổi.
Ở tổ dân phố Long Thạnh 2, phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ.
Theo cáo trạng, vào ngày 21 tháng 4 năm 2021.
Sau khi uống rượu, bị cáo Trần Khương ra phía sau nhà.
Phát hiện ông Bùi Ngàn, 56 tuổi, là hàng xóm.
Đang nhìn vào nhà mình.
Vì trước đây ghen tuông cho rằng ông Ngàn có ngoại tình với vợ mình.
Nên ông Khương bực tức cầm ca nhựa ném về phía ông Ngàn.
Ông Ngàn bỏ chạy rồi quay lại cầm khúc cây lớn.
Lớn tiếng thách thức.
Ông Khương vào nhà lấy dao bấm dài khoảng 20 cm bỏ vào túi áo.
rồi đi ra ngoài hàng rào đối diện.
Hai bên cãi nhau và xảy ra va chạm.
Ông Khương dùng dao bấm đâm hai nhát vào ngực ông Ngàn dẫn đến tử vong.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Khương.
Mức án 11 năm tù giam.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa triệt xóa thành công một tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá quy mô lớn.
Trên địa bàn xã Phong Thạnh Tây B, huyện Phước Long.
Bắt giữ 6 đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 13 tháng 3.
Lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Kiểm tra bắt quả tang tại nhà đối tượng Ngô Văn Tèo.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại xã Phong Thạnh Tây B, huyện Phước Long.
Đang tổ chức hoạt động cá cược bóng đá qua mạng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3 thẻ ATM, 7 điện thoại di động.
Số tiền trên 180 triệu đồng.
Một máy tính sách tay có chứa thông tin các tài khoản cá cược bóng đá qua mạng.
Với tổng số tiền tham gia đánh bạc khoảng 3 tỷ đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã tạm giữ thêm 5 đối tượng có liên quan.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi tham gia cá cược bóng đá.
Trong đường dây đánh bạc do đối tượng Ngô Văn Tèo tổ chức.
Gần đây, nhiều người dân phản ánh việc nhận được các tin nhắn với nội dung lệnh truy nã.
Trong đó nêu rõ thời gian ra quyết định và hành vi bị truy nã.
Đồng thời yêu cầu người nhận tin nhắn tự giác trình diện.
Khi nhận được những tin nhắn như vậy thì không ít người đã hoang mang.
Vì chưa được trang bị các kiến thức pháp luật cần thiết.
Tạo kẽ hở cho tội phạm lừa đảo lộng hành.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Chưa từng vi phạm pháp luật, nhưng vừa qua anh Bùi Kiều Hưng có nhận được một tin nhắn mang nội dung lệnh truy nã.
Bất an và lo lắng là những gì anh gặp phải.
Thường, mình đang làm công ty bảo vệ Đại Tín Nghĩa. Nhưng mà hôm nay mình cũng rất là bất ngờ khi nhận được một cái tin nhắn qua sim điện thoại là mình bị lệnh truy nã của Bộ Công an. Nhưng thật ra cái này thì mình cũng rất là hoang mang và mình cũng đã đến cơ quan pháp luật để công an Bộ Công an để mình trình báo. Tương tự với chị Lan Anh.
Là một nhân viên văn phòng cũng chưa hiểu biết nhiều về pháp luật.
Nên khi nhận được tin nhắn lệnh truy nã.
Chị cũng không khỏi bất ngờ.
Tự dưng có một cái tin nhắn đấy mà mình cũng chưa bao giờ tìm hiểu về pháp luật.
Thì rất là lo lắng vì không biết là bản thân mình có sai phạm gì không.
Trong khi lo lắng đấy thì rất là may.
Và tôi đã đọc được cái cảnh báo đấy của Bộ Công an ở trên mạng.
Và sau đó thì tôi đã chân tính.

Thì nhờ vậy mà tôi đã tránh được.
Trao đổi với phóng viên về sự việc này.
Luật sư Nguyễn Văn Thành, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Huy Thành cho rằng.
Đây đều là các tin nhắn lừa đảo.
Và các quyết định truy nã của cơ quan điều tra.
Đều được quy định bằng văn bản pháp luật cụ thể.
Trong thông tư liên tịch số 13 năm 2000.
Của Bộ Tư pháp, Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và Tòa án nhân dân tối cao.
Và nó cũng được quy định rất cụ thể.
Tại điều 315 của luật tố tụng hình sự.
Và luật thi hành án hình sự.
Theo quy định thì những đối tượng mà phải áp dụng cái lệnh truy nã.
Tôi lấy ví dụ như bao gồm này.
Là bị can, bị cáo, người bị phạt cấm trục xuất.
Người đang chấp hành lệnh cấm trục xuất.
Hoặc là người bị áp dụng hình phạt tù.
Được tạm hoãn hình phạt tù, vân vân.
Thì những đối tượng đó là những đối tượng.
Mà nếu có dấu hiệu về mặt bỏ trốn.
Cơ quan chức năng đã xác minh.
Điều tra mà xác định là không biết người ta ở đâu.
Thì có thể là cơ quan có thẩm quyền, cơ quan điều tra có thẩm quyền.
Sẽ ra quyết định truy nã.
Và cái việc ra quyết định truy nã đó.
Là phải bằng văn bản.
Phải có nội dung đầy đủ.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Chứ không có một cái cơ quan tổ chức nào.
Lại ra một cái thông báo về việc truy nã.
Đối với người bị truy nã.
Cho nên là những người mà nhận được cái.
tin nhắn điện thoại
Hoặc bằng một cái cuộc gọi nào đó.
Từ một cái đối tượng lạ nào đó gọi đến cho mình.
Tôi cho rằng là đến 100% là.
Hình thức lừa đảo.
Bộ Công an cũng khẳng định.
Cơ quan công an không gửi lệnh truy nã.
Bằng tin nhắn điện thoại.
Vì vậy, mọi lệnh truy nã gửi qua tin nhắn điện thoại.
Đều là hình thức giả mạo cơ quan chức năng.
Nhằm đánh vào tâm lý người dân.
Vì vậy khi nhận được các tin nhắn tương tự.
Người dân phải đặc biệt cẩn trọng.
Nâng cao cảnh giác.
Tránh sập bẫy lừa đảo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Chỉ trong hai ngày 13 và 14 tháng 3.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
phối hợp với đội quản lý thị trường số hai mươi ba
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Đã liên tiếp phát hiện bắt giữ hai đối tượng.
Vận chuyển, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Là kit test nhanh covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất.
Thu giữ hàng nghìn bộ kit test nhanh covid mười chín.
Chưa được Bộ Y tế cấp số đăng ký lưu hành.
Tại Việt Nam.
Đây là gần 5.000 bộ kit test nhanh.
Tang vật của hai vụ án vận chuyển.
Buôn bán trái phép vật tư, sinh phẩm y tế nhập lậu.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm thu giữ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Số ca mắc tăng cao.
Các đối tượng đã nhập lậu số kit test này.
Từ bên kia biên giới.
Sau đó thông qua mạng xã hội.
Móc nối với các đầu mối tiêu thụ bán kiếm lời.
Việc giao dịch cũng được bảo mật tuyệt đối.
Để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện.
Họ chỉ cho em địa chỉ em đến lấy.
Địa chỉ giao ở ngoài đường đấy ạ.
Tất cả là nhắn tin trên Facebook.
Xong họ xóa chặn em luôn.
Em cũng chưa biết là những cái bộ kit test này là.
Chưa được Bộ Y tế cho phép sử dụng ở Việt Nam.
Em cũng không biết là kết quả nó có chính xác hay không.
Em thấy giá nó rẻ một chút.
Theo cơ quan chức năng.
Hai loại kit test của hai hãng khác nhau.
Đều có đặc điểm chung là không có hóa đơn chứng tử.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và không được Bộ Y tế cấp số đăng ký lưu hành.
Tại Việt.

Nếu số hàng này lưu thông chót lọt ra thị trường.
Khó có thể cung cấp kết quả test nhanh chính xác.
Cho người dân.
Gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Các đối tượng chính sẽ không xuất hiện.
Mà thường cho các shipper.
Đi ship hàng.
Nếu thấy động thì các đối tượng sẽ bỏ hàng.
Và trốn tránh sự.
Truy đuổi của cơ quan công an.
Cái số lượng hàng hóa.
Nếu tiêu thụ chót lọt ra thị trường.
Thì sẽ thu lợi.
Số tiền bất chính rơi đến hàng trăm triệu đồng.
qua đây thì
nói về các đối tượng
Xin khuyến cáo với người tiêu dùng.
Nhất là trong cái thời điểm dịch bệnh này.
Bà con không nên sử dụng.
Các cái sản phẩm không có kiểm định.
Bộ Y tế.
Không có hóa đơn chứng từ.
Nhất là cái kết quả xét nghiệm như thế này.
Rất ảnh hưởng đến cái kết quả.
Và làm cho người tiêu dùng sẽ hoang mang.
Không biết là cái chính xác cái kết quả nào.
Vì không được kiểm định.
Đối với mỗi kit test nhập về.
Các đối tượng đều bán tranh.
So với giá nhập từ 15 đến 20 nghìn đồng.
Tại thời điểm giá kit test.
Được đẩy lên cao.
Mỗi kit các đối tượng thu lợi đến 40.000 đồng.
Nếu số hàng này bán chót lọt trên thị trường.
Các đối tượng sẽ thu lợi bất chính hơn nửa tỷ đồng.
Hiện công an quận Bắc Từ Liêm.
Đang điều tra, khai thác, mở rộng.
Phối hợp với các đơn vị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Trong hướng dẫn quản lý tại nhà với người mắc covid mười chín.
Vừa ban hành, Bộ Y tế quy định.
Người mắc COVID-19 được khẳng định nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp PCR.
Hoặc test nhanh do bản thân.
Hay người chăm sóc tự làm tại nhà.
Hoặc do nhân viên y tế, cơ sở y tế thực hiện.
Trước đây ngành y tế quy định.
Kết quả test nhanh COVID-19 của F tại nhà.
Được công nhận khi người bệnh tự thực hiện.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hay gián tiếp.
Qua các phương tiện từ xa.
Hoặc test nhanh do nhân viên y tế thực hiện cho bệnh nhân.
Cũng tại hướng dẫn.
Bộ Y tế bổ sung yêu cầu về thực hiện.
Các biện pháp phòng lây nhiễm.
số ca mắc covid mười chín
Covid 19 trên cả nước vẫn tiếp tục tăng.
Trong đó Hà Nội vẫn dẫn đầu.
Với số ca mắc mới lên tới hàng chục nghìn ca mỗi ngày.
Trước thực tế y tế cơ sở bị quá tải.
Nhiều trường hợp chuyển nặng.
Không được tư vấn hỗ trợ kịp thời.
Phòng khám cho F đã được mở.
Tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Kịp thời hỗ trợ các bệnh nhân khi cần thiết.
Bệnh nhân này được xác định mắc covid mười chín.
Đã 10 ngày nay.
Tuy nhiên, dù tích cực nghỉ ngơi, điều trị.
Bà vẫn chưa trở về âm tính.
Trong khi đó bà có bệnh lý nền.
Cơ thể mệt mỏi nên gia đình không khỏi lo lắng.
Vì vậy, bà đã được người thân đưa tới.
Bệnh viện Thanh Nhàn thăm khám. Ở đây thì việc khám và điều trị, khi mà mẹ tôi thì là đã bị rồi, thế thì để mà yên tâm và an toàn hơn ấy thì tôi muốn đưa mẹ tôi lên đến đây thì là có bác sĩ thì thăm khám và điều trị thì đã có bộ phận cách ly rồi thì là chúng tôi cũng yên tâm hơn.
Theo thống kê trong 2 tuần qua.
Trung bình mỗi ngày 70 đến 80% F.
Đến bệnh viện thăm khám.
Ngày cao điểm có hơn.
Trong đó, khoảng 30 đến 40% bệnh nhân.
Phải nhập viện điều trị.
Số còn lại được tư vấn cấp thuốc.
Và hẹn ngày tái khám.
Thực tế, trong quá trình điều trị tại nhà.
Có người xuất hiện những dấu hiệu bất thường.
Trong khi họ không thể tiếp cận được với y tế.
Do tuyến cơ sở quá tải.
Bên cạnh đó, rất nhiều f.
Có các bệnh lý nền.
Bệnh lý cấp tính cần được thăm khám.
Bệnh viện cũng đã chuẩn bị và mở.
Phòng khám F0.
Trước kia thì chúng tôi có chia ra làm hai.

Giờ là khám các chuyên khoa nội ngoại sản nhi.
Của các bác sĩ chuyên khoa.
Của các cái khối đó đi xuống.
Để đảm nhiệm cái việc thăm khám.
Và chúng tôi có thể điều trị.
Can thiệp ở góc độ chuyên môn rất là sâu.
Cho từng bệnh nhân mắc covid.
Có những bệnh lý nền hoặc bệnh lý cấp tính.
Để bảo đảm cho bệnh viện.
Cũng như bệnh nhân khác tới bệnh viện thăm khám.
Tránh tình trạng lây nhiễm chéo.
Bệnh viện Thanh Nhàn đã bố trí lối đi.
Khu vực khám riêng cho f.
Sau khi bác sĩ thăm khám xong.
Có chỉ định làm xét nghiệm.
Thì cũng được lấy máu ngay tại chỗ.
Được chụp chiếu và làm siêu âm nếu cần thiết.
Và điện tim ngay tại khu vực dịch.
Và có những bệnh nhân phải cần điều trị thuốc.
Thì chúng tôi đã có một cái tổ thuốc.
Là cung cấp thuốc cho bệnh nhân.
Sau khi đơn thuốc của bác sĩ đưa ra.
Chúng tôi cũng có bộ phận thu ngân.
Ở ngay tại khu vực F.
Tức là chỉ làm việc ở trong khu vực đó thôi.
Thì sau đó là bệnh nhân được thanh toán xong.
Và toàn bộ nhân viên chúng tôi sẽ làm hết.
Hiện nay bệnh viện đã lắp đặt 4 phòng khám.
Nội ngoại sản nhi.
Để tiếp nhận tất cả các f.
Tại Hà Nội và nơi khác tới khám.
Bệnh nhân có nguy cơ chuyển nặng.
Được thăm khám.
Sẽ giúp bệnh nhân được điều trị sớm.
Tránh trường hợp bệnh nhân tới nhập viện muộn có biến chứng.
Tiếp theo chương trình.
Mời quý vị theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 đối tượng để điều tra làm rõ.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Là những đối tượng không nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài.
Từ cuối tháng 10 năm 2021.
Đến cuối tháng 2 năm 2022.
Đối tượng Từ Thiên Phước, Phạm Trọng Nghĩa.
Lục Triệu Nhân và Nguyễn Hữu Nam.
Cùng trú tỉnh Đồng Nai.
Đã sử dụng xe máy phân khối lớn.
Đi theo nhóm từ 2 đến 4 người.
Khi phát hiện người đi đường chủ yếu là phụ nữ.
Có đeo trang sức túi sách hoặc sử dụng điện thoại.
Đối tượng đi trước sẽ áp sát.
Để đối tượng ngồi sau chấp thời cơ giật tài sản.
Còn các đối tượng đi xe ở phía sau cản đường.
Nếu bị hại hoặc người đi đường truy đuổi.
Tài sản cướp giật được chúng bán rồi chia nhau tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Chúng đã thực hiện 28 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Được biết đối tượng Từ Thiên Phước.
Có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Ngày 15 tháng 3.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm cho biết.
Vừa phát hiện thu giữ nhiều điện thoại di động hiệu iPhone.
Tại thời điểm kiểm tra.
Lô hàng chưa xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Cũng như không xác định được chủ lô hàng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Nắm tình hình địa bàn và các tuyến trọng điểm.
Tối 14 tháng 3.
Tại ga Sài Gòn, địa chỉ số 1 Nguyễn Thông.
Phường 9 quận 3 tp hcm.
Đội quản lý thị trường số ba.
Thuộc Cục Quản lý Thị trường tp hcm.
Phối hợp đội 7 phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành khám theo thủ tục hành chính.
đối với toà tàu hai mươi một nghìn bốn trăm năm mươi hai
Của đoàn tàu se 4.
Qua đó phát hiện và thu giữ 529 chiếc điện thoại di động iPhone.
đã qua sử dụng.
Thuộc danh mục hàng hóa cấm nhập khẩu.
Không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Hiện nay chưa xác định được chủ của lô hàng này.
Hiện Cục Quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tạm giữ toàn bộ hàng hóa vi phạm nêu trên.
và phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục điều tra xác minh.
Làm rõ hành vi vi phạm để xử lý theo quy định pháp luật.
Ước tính lô hàng trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Thưa quý vị, mới đây dư luận chưa hết bức xúc.
Trước vụ tai nạn khiến cho người đàn ông bán vé số bị thương nặng.
Do hai cuộn sắt nặng hàng chục tấn.
Chở trên container đứt xích văng trúng.
Thì sáng nay ngày 15 tháng 3.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một cuộn sắt tương tự bị đứt xích.
Đã làm cho cabin của chiếc đầu kéo hư hỏng.
Và gây ủng tắc kéo dài.
Khoảng 10 giờ sáng nay.
Xe đầu kéo kéo theo rơ móc.
Chở cuộn sắt nặng hơn 20 tấn.
Chạy trên đường Nguyễn Văn Linh.
Hướng từ khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Ra quốc lộ 1 tp hcm.
Khi đến ngã tư Nguyễn Văn Linh, quốc lộ 50.
Tài xế phanh xe dừng đèn đỏ.
Thì bất ngờ xích chằng cuộn thép bị đứt.
Theo quán tính, cuộn sắt lao về phía trước.
Đè móp méo cabin đầu kéo.
Phát hiện vụ việc, người dân chạy đến.
Thì thấy tài xế hốt hoảng bung cửa nhảy khỏi xe.
May mắn nạn nhân không bị thương.
Tại hiện trường, phần cabin xe đầu kéo.
Bị cuộn sắt nặng hơn 20 tấn đè làm hư hỏng.
Giao thông qua khu vực ủng ứ kéo dài.
Sau khi sự cố xảy ra.
Tài xế điều hai xe cẩu lợi lớn đến khắc phục sự cố.
Cuộn sắt được cẩu sang một phương tiện khác.
Và được chằng buộc lại tiếp tục hành trình.
Trước đó, chiều 5 tháng 3.
Cũng trên tuyến đường này đã xảy ra tai nạn.
Làm một người đàn ông trọng thương.
Một xe máy hư hỏng biến dạng.
Nguyên nhân cũng từ việc xe đầu kéo.
Chở cuộn sắt nặng chằng buộc cẩu thả.
Không đảm bảo an toàn.
Nên khi xe phanh gấp khiến cuộn sắt văng khỏi xe tông trúng người dân.
Đáng nói tình trạng này đã liên tục diễn ra.
Từ nhiều năm nay, gây ra nhiều vụ tai nạn.
Làm chết người.
Và nó luôn là nỗi ám ảnh người đi đường.
Nhưng các doanh nghiệp tài xế vẫn cẩu thả vô tư vận chuyển trên đường.
Dư luận một lần nữa bức xúc.
Và mong muốn cơ quan chức năng sớm có biện pháp chế tài đủ mạnh.
Để xử lý nguy cơ gây chết người này.
Thưa quý vị.
Chia làm nhiều tổ công tác để ghi hình.
Và cùng với hệ thống camera giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định xử lý các lỗi vi phạm giao thông.
Qua hình ảnh hơn 100.000 lượt phương tiện.
Các lỗi vi phạm chủ yếu là dừng đổ không đúng nơi quy định.
Chạy xe quá tốc độ.
Không tuân thủ tín hiệu đèn giao thông.
Chỉ tính riêng từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến nay.
Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận 19 trường hợp vi phạm của hình ảnh.
Nhiều nhất là các lỗi vi phạm về dừng đổ.
Tốc độ, không chấp hành hiệu lệnh cảnh báo đèn tín hiệu.
Đi vào đường cấm.
Trong năm 2021.
Cảnh sát giao thông cũng đã gửi thông báo đến khoảng 110 trường hợp vi phạm.
Trong đó có hơn 25 trường hợp đã đóng phạt.
Với số tiền gần 29 tỷ đồng.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang có hơn 500 camera.
Tại các tuyến đường nội đô.
Các giao lộ và khu vực trọng điểm.
Ngoài ra có 9 vị trí đo tốc độ tự động trên đường.
Gồm hai vị trí trên quốc lộ 1.
Hai vị trí ở quốc lộ 22.
Đường Nguyễn Văn Linh, xa lộ Hà Nội.
Hầm Thủ Thiêm, cầu vượt Cát Lái, cầu vượt Phú Mỹ.
Tất cả các hình ảnh sẽ được cảnh sát theo dõi giám sát.
Nhằm điều tiết xử lý ủng tắc tai nạn giao thông.
Đặc biệt đối với các phương tiện vi phạm.
Sẽ bị lập biên bản xử lý qua hình ảnh.
Là những vị trí camera có thể zoom thông tin biển số.
Không gian, thời gian, hành vi cụ thể.
Thì cảnh sát giao thông sẽ trích xuất hình ảnh.
Khi phát hiện vi phạm.
Để đạt hiệu quả cao trong đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Kéo giảm cả hai tiêu chí.
Số vụ tai nạn, số người chết, người bị thương.
Và số vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa thực hiện lập chốt tuần tra kiểm tra.
Vừa đẩy mạnh việc sử dụng phương tiện thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Như thiết bị ghi hình, máy đo tốc độ có ghi hình.
Hệ thống camera giám sát.
Hệ thống đo tốc độ tự động.
Để phát hiện và xử lý vi phạm.
Một trong những điểm mới rất quan trọng.
Về đăng ký thường trú, tạm trú.
Theo luật cư trú năm hai nghìn.
Đó là chuyển đổi quản lý.
điều tiêu chí
Từ sổ hộ khẩu giấy.
Sang quản lý bằng công nghệ số.
Việc đổi mới phương thức quản lý cư trú mới này.
Sẽ tạo thuận lợi rất lớn cho công dân.
Khi thực hiện giải quyết các thủ tục về hành chính.
Hoặc tham gia giao dịch dân sự.
Tại Bình Thuận.
để triển khai thực hiện luật cư trú năm hai nghìn hai mươi ba
Lực lượng công an cơ sở đã vận dụng linh hoạt sáng tạo.
Trong tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân thực hiện các thủ tục liên quan đến cư trú.
Trên địa bàn mình quản lý.
Qua đó nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Đổi mới phương thức quản lý cư trú.
Và tạo thuận lợi nhất cho người dân.
Khi giải quyết các thủ tục hành chính.
Công an tỉnh đã triển khai đến công an địa phương.
Việc đăng ký cư trú.
Trên cổng dịch vụ công trực tuyến.
Công dân có thể thực hiện qua môi trường điện tử.
Dịch vụ công mức độ 3.
Mức độ 4 trong đăng ký cư trú.
Ông Nguyễn Văn Thanh.
Trú tại phường Xuân An thành phố Phan Thiết.
Năm nay đã 70 tuổi.
Nhưng ông Thanh vẫn chưa được đăng ký hộ khẩu thường trú.
Hay làm thẻ căn cước công dân.
Mặc dù ông Thanh cũng đã có gia đình con cái.
Nhưng bản thân ông không có bất kỳ một loại giấy tờ tùy thân nào.
Theo quy định luật cư trú cũ.
Thì ông không thể tiến hành các thủ tục.
Đăng ký hộ khẩu thường trú.
Hay làm thẻ căn cước công dân.
Đến nay, khi luật cư trú 2020 được áp dụng.
Và được sự hướng dẫn giúp đỡ tận tình của công an phường.
Thì ông đã được tạo điều kiện.
Để làm các thủ tục cho mình.
Trước đây thì cũng mấy lần đi làm rồi nhưng mà không được.
Thì sau này bây giờ.
Hôm nay mới nghe cái này thì chú nói là.
Mới biết là bữa nay cho phép làm.
Chứ trước đây cũng đi làm nhiều lần rồi.
Đi xin làm mà cứ không có hộ khẩu là không làm được.
Thì trước mắt là cũng nghĩ.
Công anh em ở phường.
Ở đây cũng nhiệt tình giúp đỡ.
Thì mới tạo điều kiện như vậy.
Tại nhà này thì chứ tôi thì già cả rồi.
Đâu có lanh lẹ như thanh niên nọ.
Mà đi tới lui này kia nọ.
Được cái điều kiện vậy là chân thành là cảm ơn các chú rất nhiều.
Trước đây để đăng ký cư trú.
Người dân phải đến công an cấp huyện, thị xã, thành phố.
Để làm thủ tục.
Nhưng bây giờ họ chỉ cần đến công an cấp xã phường thị trấn.
Nơi mình sinh sống để thực hiện việc đăng ký.
Do sử dụng phương thức quản lý hiện đại.
Bằng công nghệ thông tin.
Nên việc giải quyết đăng ký thường trú được rút ngắn.
Cả về thủ tục và thời gian tối đa là 7 ngày.
So với 15 ngày như trước đây.
Hàng ngày tại bộ phận tiếp nhận đăng ký hồ sơ cư trú.
Của công an phường Xuân An nói riêng.
Cũng như công an các phường xã trên địa bàn thành phố Phan Thiết nói chung.
Có rất nhiều người dân đến làm các thủ tục đăng ký cư trú.
Theo quy định mới của luật cư trú.
Thẩm quyền giải quyết đăng ký cư trú là của công an phường.
Vì vậy lượng công việc của các cán bộ tiếp dân ở đây cũng tăng lên.
Ở đây công an phường rất là nhiệt tình.
Nói chung là nhiệt tình bày biểu mình làm cách thức.
Nói chung là rất là nhanh và rất là hiệu quả.
theo luật cư trú năm hai nghìn hai mươi
Toàn bộ thông tin về hộ khẩu và cư trú của người dân.
Được cập nhật lên cơ sở dữ liệu cư trú.
Và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc quản lý được thực hiện bằng việc sử dụng mã số định danh cá nhân.
Để truy cập cập nhật, điều chỉnh trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Công dân chỉ cần mang theo thẻ căn cước công dân.
Hoặc cung cấp mã số định danh cá nhân.
Để thực hiện thủ tục hành chính hoặc tham gia giao dịch dân sự.
Mà không phải sao y chứng thực các loại giấy tờ này.
Đây là một bước đột phá trong công tác cải cách hành chính.
Và quản lý dân cư bằng công nghệ số hóa.
Tổ chức bán trú giúp cho học sinh, phụ huynh.
Không phải di chuyển nhiều lần trong ngày.
Tuy nhiên, giữa tình hình ca nhiễm Covid-19 xuất hiện ngày một tăng.
Trong trường học tại tp hcm.
Công tác bán trú gặp nhiều khó khăn.
Khiến cho các trường phải liên tục điều chỉnh phù hợp với tình hình thực tế.
Hiện nay, đối với bậc học mầm non.
Việc quyết định cho trẻ đi học lại là phụ thuộc vào sự đồng tình của phụ huynh.
Vì vậy, ngoài việc xử lý ca nhiễm Covid-19 xuất hiện trong trường học.
Trường mầm non Ba Ngọn Nến, quận Gò Vấp, tp hcm.
Còn phải nỗ lực rất nhiều để đáp ứng nhu cầu gửi con của phụ huynh biến động từng ngày.
Chiều hôm nay là chúng tôi từ 3 giờ chiều.
Trong ngày chúng tôi đã phải gửi thực đơn lên công ty rồi để lấy thực phẩm.
Nhưng mà đến sáng hôm sau thì phụ huynh mới đưa trẻ vào trường.
Thì đấy là một cái khó khăn để cho cái lượng thực phẩm của chúng tôi được đảm bảo.
Ban quản lý chúng tôi luôn luôn cố gắng hết sức để lấy bổ sung thêm những cái lượng thực phẩm cần thiết.
Thời để cho cái đáp ứng cho cái số trẻ mà vào ngày hôm đó.
Nhiều trường khác cũng cho biết đã phải tính toán lại phương án tổ chức bán trú cho học sinh tiểu học.
Làm sao vừa đáp ứng được nhu cầu của học sinh phụ huynh, lại hạn chế được sự gia tăng ca nhiễm trong trường học.
Mặc dù đã cân nhắc nhiều phương án, nhưng nhà trường vẫn gặp nhiều khó khăn về kinh phí.
Do số lượng học sinh tham gia bán trú có sự biến động tùy theo cái số ca phát sinh trong ngày, trong tuần.
Do đó nhà trường cũng gặp khó khăn trong cái việc tính toán cái khoản thu.
Tiền tổ chức phục vụ bán trú và quản lý bán trú.
Trước đó, theo thống kê của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Cho thấy số ca mắc và nghi mắc covid mười chín tăng mạnh trong trường học.
Đặc biệt là ở bậc tiểu học với hơn 17.400 ca trong vòng chưa đầy một tháng.
Ngoài lý do đây là bậc học có số lượng học sinh đông nhất, gần gấp đôi so với các bậc học khác.
Thì chưa tiêm vaccine tổ chức bán trú học sinh nhỏ tuổi.
Là những lý do khiến cho tình trạng ca nhiễm Covid-19 tăng nhanh trong bậc tiểu học.
Trong thời gian chờ Sở Giáo dục Đào tạo và Sở Y tế xây dựng bổ sung lại bộ tiêu chí an toàn trong trường học.
Thì các trường phải chủ động xoay sở bằng mọi cách để đáp ứng yêu cầu cho công tác tổ chức bán trú.
Hiện nay cái số lớp để thực hiện cái bán trú ở tại trường thì không đảm bảo được 100%.
Mà nó chỉ nằm ở trong khoảng từ 50 đến 70% thôi.
Ngoài cái lực lượng bảo mẫu hỗ trợ trong công tác bán trú.
Thì nhà trường còn bố thêm cái lực lượng giáo viên dạy cái tiết 4.
Cuối giờ sẽ hỗ trợ trong cái việc mà cho học sinh ăn cơm.
Giáo viên sẽ nắm được các con mình, học sinh nào có mặt để ăn, học sinh nào vắng.
Và cái công tác giáo dục, cái công tác tuyên truyền của giáo viên.
Đến với học sinh trong cái khâu bán trú thì sẽ có hiệu quả hơn.
Tổ chức bán trú là hoạt động cần thiết, nhu cầu thiết đáng của phụ huynh.
Nhưng với tình hình hiện nay, chúng ta phải đưa yếu tố đảm bảo an toàn cho học sinh lên hàng đầu.
Nếu không có bán trú, nhiều phụ huynh sẽ rất khó khăn trong việc đưa đón.
Nhưng nếu trường không đáp ứng được những tiêu chí cần thiết.
Thì buộc phải điều chỉnh và ngành giáo dục đào tạo thành phố.
Để hoàn chỉnh bộ tiêu chí an toàn trong trường học phù hợp hơn với tình hình thực tế hiện nay.
Và nếu được ban hành sớm thì các trường học sẽ có cơ sở để áp dụng.
Quý vị và các bạn vừa xem xong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Liên tục chương trình, Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh hai mươi bốn h